Phật đản 2018, chiều nay 26 tháng 5, đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn, đã thăm chúc mừng các vị cao tăng trong Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế. Cùng đi có đại diện lãnh đạo Ban Tôn giáo Chính phủ và lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại các điểm đến thăm, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã tham vấn sức khỏe, chúc mừng các vị cao tăng trong Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế, gửi lời chúc mừng đến toàn thể chư tôn giáo phẩm, chư tôn đức tăng ni và đồng bào Phật tử trong tỉnh nhân mùa Phật đản Phật lịch 2500.
Phó Thủ tướng cũng ghi nhận, tán dương những thành tiệu Phật sự của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế trong thời gian qua.
Trong đó có vai trò rất lớn các vị cao tăng trong Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh đã có nhiều đóng góp công sức vào thành tựu chung của đất nước và tỉnh Thừa Thiên Huế trên các lĩnh vực.
Chiều nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đến khảo sát điểm sạt lở xảy ra vào ngày 21 tháng 5 tại khu vực Thới Lợi, phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Sau khi khảo sát nơi xảy ra sạt lở, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đến thăm hỏi, động viên các hộ dân bị ảnh hưởng do sạt lở trong khu vực.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội chuyển lời hỏi thăm ân cần của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu Quốc hội tới người dân.
Đồng thời chia sẻ những khó khăn mà bà con đang gặp phải, nhất là những hộ dân bị mất nhà bởi sạt lở.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội hoan nghênh sự chủ động của thành phố Cần Thơ, quận Ô Môn, phường Thới An và người dân địa phương trước vấn đề sạt lở.
Đồng thời nêu cao tinh thần tương thân tương ái, đùm bọc, cưu mang nhau trong lúc hoạn nạn của người dân.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng cho biết trong tuần này, Quốc hội sẽ họp để bàn về vấn đề hỗ trợ cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó có thành phố Cần Thơ.
Dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tặng quà cho 7 hộ dân ở khu vực Thới Lợi, phường Thới An bị thiệt hại do sạt lở.
Sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã gửi phiếu xin ý kiến đại biểu Quốc hội về dự kiến nội dung chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Theo đó có 5 nhóm vấn đề được Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổng hợp đề xuất trình Quốc hội xem xét để lựa chọn 4 nhóm vấn đề chất vấn chính thức.
Là giải pháp hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, nhất là tại các thành phố lớn.
Giải pháp xử lý triệt để những vấn đề tồn tại đối với các dự án giao thông đầu tư theo hình thức xây dựng, kinh doanh, chuyển giao, BOT.
Là công tác quản lý đất đai tại các thành phố lớn, các địa phương có nhiều khiếu nại, tố cáo, nhất là trong quản lý sử dụng đất công, chuyển đổi mục đích sử dụng đất, thu hồi giải phóng mặt bằng, tình trạng ô nhiễm lưu vực sông và kiểm soát hoạt động xả thải của các doanh nghiệp, thực trạng xử lý rác thải và giải pháp, các biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.
Là chất lượng giáo dục đại học, giáo dục phổ thông, công tác quản lý giáo dục mầm non, nhất là giáo dục mầm non ngoài công lập.
Tình trạng xuống cấp về chuẩn mực đạo đức, lối sống trong ngành giáo dục.
Thực trạng thị trường lao động ở nước ta, công tác quản lý xuất khẩu lao động, công tác giáo dục nghề nghiệp, giải quyết việc làm sau đào tạo, tình trạng bạo hành và xâm hại tình dục đối với trẻ em, công tác chăm sóc và bảo vệ trẻ em. 5.
Là công tác quản lý sử dụng đất xây dựng đô thị theo quy hoạch và kế hoạch phát triển gắn với giao thông đô thị, nhất là công tác cấp phép xây dựng các chung cư cao tầng tại các khu trung tâm của thành phố lớn.
Trên cơ sở các nhóm vấn đề này, dự kiến các bộ trưởng, thành viên chính phủ sẽ đăng đàn trả lời chất vấn chính tại kỳ họp này, gồm Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Bộ trưởng Bộ Xây dựng. Các phó thủ tướng, các thành viên chính phủ khác cũng sẽ tham gia giải trình thêm về các nội dung.
Thưa quý vị và các bạn, vào khoảng 16 giờ 30 phút ngày hôm nay 26 tháng 5, tại ga Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, đoạn qua khối 5 thị trấn Núi Thành đã xảy ra vụ tai nạn đường sắt giữa hai tàu chở hàng.
Làm 4 toa tàu và hai đầu máy của hai tàu chệch khỏi đường.
Dây, khiến đường ray tại nhà ga bị hư hỏng nặng, giao thông trên tuyến đường sắt Bắc Nam bị ách tắc.
Vào thời điểm trên, đoàn tàu hàng mang số hiệu AXI2 do Nguyễn Đình Sáng sinh năm 1984, trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Điều khiển chạy hướng từ Nam ra Bắc khi đang vào ga Núi Thành thuộc khu vực khối 5, thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành.
Đã xảy ra vụ đối đầu với đoàn tàu hàng mang số hiệu 2469 đi ngược chiều lại.
Trên cùng một đường dây. Cú va chạm đã làm anh Dương Trần Chí Hiếu sinh năm 1987, trú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Lái tàu hàng 2469 bị thương nhẹ, hai đầu tàu và 4 toa tàu bị quay ngang, chật bánh khỏi đường ray và hơn 100 mét đường ray tại khu vực ga Núi Thành bị hư hỏng.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Núi Thành cử lực lượng đến hiện trường cùng các lực lượng chức năng khắc phục sự cố.
Đến 19 giờ cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn vẫn chưa được giải.
Tỏa khiến tuyến đường sắt Bắc Nam bị ách tắc nhiều giờ.
Nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng ở Quảng Nam điều tra làm rõ.
Hà Nội hiện còn tồn tại 29 công trình chung cư cao tầng vi phạm về phòng cháy chữa cháy, trong đó có 15 công trình khó có khả năng khắc phục.
Những vụ cháy nêu trên đã khiến 24 người chết, 18 người bị thương, thiệt hại về tài sản ước tính 617 tỷ đồng.
Toàn địa bàn thành phố Hà Nội hiện còn tồn tại 29 công trình trung cư cao tầng vi phạm về phòng cháy chữa cháy, trong đó có 15 công trình khó có khả năng khắc phục.
Theo nhận định của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, tình hình cháy nổ trên địa bàn vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, với mong muốn chung tay cùng cha mẹ bảo vệ sức khỏe trẻ em trong dịp hè.
Hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Việt Đức đã tổ chức khám sàng lọc và tư vấn miễn phí các bệnh ngoại khoa cho trẻ em ở mọi lứa tuổi.
Đây là hoạt động thường niên của khoa phẫu thuật nhi và trẻ sơ sinh Bệnh viện Việt Đức.
Đến với chương trình, trẻ em ở mọi lứa tuổi được các bác sĩ khám sàng lọc và tư vấn về dị tật tiết niệu, sinh dục, dị tật hệ tiêu hóa, vận động.
Các bệnh lý ung biếu trẻ em, dị dạng lồng ngực và chi thể.
Trong đó, dị tật tiết niệu sinh dục là một trong những dị tật phổ biến thường gặp ở trẻ em. Đa phần các dị tật về tiêu hóa thì thường nó sẽ biểu hiện rất sớm, thì gia đình hay đi khám sớm, nhưng mà các cái dị tật về tiết niệu ấy, thì gia đình sẽ không phát hiện được sớm. Vì các cái dị tật này nó làm cho đứa trẻ nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự làm cái hình dạng bên ngoài của cháu nó bất thường, kèm theo là ảnh hưởng đến chức năng của cháu. Chính vì thế mà chúng tôi cần phải phát hiện sớm để phẫu thuật cho các cháu, để mang lại, nếu mà phẫu thuật sớm thì sẽ
Được tổ chức đúng vào dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, chương trình khám lần này như một món quà vô cùng ý nghĩa đối với gia đình các bệnh nhi.
Thông qua hoạt động này, nhiều em nhỏ sẽ được phát hiện và chữa trị bệnh kịp thời, mang lại cuộc sống khỏe mạnh và tương lai tươi sáng cho các em.

Hoạt động khám bệnh và tư vấn, siêu âm, chụp X quang miễn phí đối với trẻ cần chỉ định can thiệp phẫu thuật, gia đình cũng được tạo điều kiện sắp xếp lịch.
Ngoài ra, với các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, bệnh viện sẽ hỗ trợ tiền đi lại cũng như giảm một phần chi phí phẫu thuật.
Sáng nay tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt diễn ra các trận bán kết nội dung đôi nam đôi nữ và các trận đơn nam đơn nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36, tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2000.
Cả bốn trận bán kết đôi, các đội góp mặt vào trận cuối giành ngôi vương đều thắng với tỷ số 3-0.
Đáng chú ý là cuộc tái đấu giữa cặp đôi nam đương kim vô địch và á quân giải năm ngoái.
Ở nội dung đôi nam, đôi đương kim vô địch Tuấn Quỳnh Anh Tú đến từ Hà Nội vẫn thể hiện sức mạnh và kinh nghiệm thi đấu.
Tại các giải lớn và giành chiến thắng khá dễ dàng trước cặp đôi Anh Hoàng và Anh Đức của Hà Nội T&T.
Với tỷ số 3-0.
mười một chín và mười một tám
Ở cặp đấu còn lại, cặp đôi á quân của giải 2017 Huy Hoàng Hồng Khánh đến từ Hà Nội T&T.
Đã đánh bại cặp đôi Thành phố Hồ Chí Minh Đình Duy Trần Phú cùng tỷ số 3-0.
Như vậy, trận chung kết đôi nam năm nay là cuộc tái đấu giữa đương kim vô địch và á quân giải năm 2000.
Ở trận bán kết đôi nữ, đôi đương kim vô địch Mỹ Trang Anh Thư đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã giành chiến thắng 3-0 trước cặp đôi Dạ Thảo, Nguyễn Thị Nga đến từ Hà Nội.
Để bước vào trận.
Giành ngôi vương gặp cặp đôi đội nhà Diệu Khánh Yến Nhi.
Trước đó đã có trận thắng thuyết phục trước cặp đôi đương kim Á quân Thu Hà và Đinh Thị Huệ.
đến từ Hải Dương trong ba ván.
Và trận chung kết đôi nam nữ là cuộc so tài giữa cặp đôi Thành phố Hồ Chí Minh, Mỹ Trang, Lê Đình Duy.
Gặp Nguyễn Thị Nga, Lê Đình Đức đến từ Hà Nội.
Các trận chung kết nội dung đánh đôi diễn ra tối nay ngày 26 tháng 5.
Tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả những trận đấu bùng nổ, kịch tính và những đường bóng cảm xúc.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36 diễn ra đến ngày 27 tháng 5 tại thành phố Đà Lạt.
Ngày 25 tháng 5 tại nhà thi đấu tỉnh Hà Nam, Liên đoàn bóng chuyền đã tổ chức lễ khai mạc.
Giải bóng chuyền nam quốc tế Cúp Liên Việt Sportbank 2018. Giải diễn ra từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 5 năm 2018 trên sân vận động tỉnh Hà Nam với

Tổng giá trị giải thưởng là 40.000 đô la Mỹ, trong đó đội vô địch nhận số tiền thưởng là 15.000 đô la Mỹ.
Ngay sau lễ khai mạc, diễn ra trận đấu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển Myanmar.
Bản tin sẽ được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Bất kỳ tình huống khó khăn hay thách thức nào cũng có thể được giải quyết được thông qua đối thoại giữa tất cả các bên liên quan.
Trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau và đặt vào vị trí của những người khác.
Lời kêu gọi trên được Bộ trưởng Bộ Thống nhất Hàn Quốc Cho Myung Kiên đưa ra ngày hôm nay.
Sau các nỗ lực để Triều Tiên và Mỹ tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh về vấn đề phi hạt nhân hóa.
Phát biểu trong một sự kiện, ông Cho Myung Kiên khẳng định.
Việc phi hạt nhân hóa và thiết lập hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Là một nhiệm vụ mà nước này và các bên liên quan không thể từ bỏ hoặc gác sang một bên.
Vì vậy, cần phải giải quyết bất đồng thông qua đối thoại trực tiếp.
Trong một động thái có liên quan, tại cuộc hội đàm ngày hôm qua với Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon.
Tại thủ đô Viên của Áo, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế Yukiya Amano tuyên bố.
Cơ quan này sẵn sàng giúp kiểm chứng cam kết phi hạt nhân hóa của Triều Tiên.
Nếu các nước liên quan đạt được một thỏa thuận, Tổng giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế.
Bày tỏ sự ủng hộ đối với tiến trình phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Đồng thời kêu gọi cần đạt được một thỏa thuận chính trị về vấn đề này.
Chiều nay, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã có cuộc họp tại làng đình chiến Panmunjom.
Đây là cuộc gặp thứ hai giữa hai nhà lãnh đạo Hàn Quốc và Triều Tiên trong vài tháng qua.
Theo thông báo.
Của phủ Tổng thống Hàn Quốc, cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo diễn ra tại phía bắc của khu vực biên giới.
Nhằm trao đổi thẳng thắn quan điểm về thực thi tuyên bố Panmunjom ngày 27 tháng 4.
Cũng như bàn về kế hoạch để có một hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều thành công.
Dự kiến Tổng thống Moon Jae-in sẽ công bố kết quả cuộc gặp kéo dài 2 giờ với nhà lãnh đạo Triều Tiên trong ngày mai.
Trước đó, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in bày tỏ tiếc nuối khi Mỹ thông báo hủy cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Dự kiến diễn ra vào ngày 12 tháng 6 tại Singapore.
Đồng thời thúc giục hai nước nối lại đối thoại trực tiếp để giải quyết những bất đồng.
Hàn Quốc đặt kỳ vọng cao cuộc hòa đàm nếu được diễn ra có thể dẫn đến kết quả phi hạt nhân hóa hoàn toàn trên bán đảo Triều Tiên.
Và đem lại hòa bình thịnh vượng cho cả hai quốc gia.
hàn quốc đặt kỳ vọng cao cuộc hòa đàm nếu được diễn ra có thể diễn ra có thể diễn ra có thể diễn ra có thể